Sau hai sự cố liên tiếp xảy ra tại cầu Tân Nghĩa trong hai ngày 31 tháng 5 và mùng 1 tháng 6.
Lực lượng chức năng đã và đang khẩn trương tiến hành khắc phục trong thời gian ngắn nhất.
Để tái lập giao thông cho người dân thuận tiện đi lại và vận chuyển hàng hóa.
Trưa ngày 2 tháng 6, trực tiếp chỉ đạo tại hiện trường vụ sập cầu Tân Nghĩa, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
và gãy cần cầu trục vớt xe tải.
Ông Trần Trí Quang, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Đồng Tháp thông tin.
Địa phương đã điều thêm một cần cẩu mới để hoàn thành việc trục vớt xe tải, thanh thải lòng sông.
Thông luồng cho các phương tiện thủy trong ngày 2 tháng 6, đồng thời sau đó sẽ thi công lại nhịp cầu mới.
Và dự kiến sẽ tái lập giao thông trong 7 đến 15 ngày, nhưng sẽ hạ tải cầu Tân Nghĩa xuống còn 3,5 đến 5 tấn.

Giao thông cũng cho kiểm định đánh giá chất lượng lại để có cái phương án xem xét tải trọng cầu, đồng thời sẽ phối hợp chặt chẽ với vai trò ban an toàn giao thông.
Sở Giao thông phối hợp chặt chẽ với huyện để xử lý cái hành vi trách nhiệm của cái tài xế và chủ phương.
Trước đó, vào lúc 13 h 30 phút ngày 31 tháng 5, một ô tô tải mang biển số 78C 04627 có tải trọng vượt quá tải trọng cho phép của cầu lưu thông ngang qua.
Đã làm nhịp giữa của cầu bị gãy. Vụ sập cầu làm xe tải và tài xế rơi xuống kênh, chiếc xe ba gác đi cùng chiều cũng rơi theo.
Trưa ngày 1 tháng 6, một chiếc xà lan chở theo cần cầu sắt được điều tới hiện trường để tiến hành cứu hộ.
Trong lúc trục vớt xe tải lên khỏi mặt nước đưa vào.
Bờ thì cần cẩu bị gãy, xe tải và cần cẩu cùng rơi xuống kênh.